Trung tâm Nghiên cứu Giới, Gia đình và Môi trường trong Phát triển đã tổ chức buổi tọa đàm thúc đẩy sự tham gia và phối hợp của các cơ quan, tổ chức truyền thông, báo chí trong tiến trình thực hiện thành công chương trình nghị sự năm 2030 và các mục tiêu phát triển bền vững tại Việt Nam.
Trong những năm gần đây, Việt Nam đã có nhiều thành tựu quan trọng trong công cuộc xóa đói giảm nghèo, phổ cập giáo dục tiểu học và thúc đẩy bình đẳng giới.
Tuy nhiên, trong số các mục tiêu phát triển bền vững, mục tiêu về bình đẳng giới, trao quyền cho tất cả phụ nữ và trẻ em gái, cũng như mục tiêu về việc làm và phát triển kinh tế vẫn cần nhiều nỗ lực để đạt được như kỳ vọng.
Buổi tọa đàm nhằm mục đích chia sẻ, đối thoại về các giải pháp và thách thức để tăng cường sự phối hợp, thúc đẩy sự tham gia của các cơ quan truyền thông, báo chí với tổ chức xã hội, phát huy hiệu quả trong công tác truyền thông, theo dõi và thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững tại Việt Nam.